Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa có báo cáo gửi tới Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó chỉ rõ các sai phạm và hậu quả nghiêm trọng trong vụ án thao túng trái phiếu tại Tân Hoàng Minh.
Theo đó, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư để kiếm lời.
Ngoài ra, công ty con của Tân Hoàng Minh như công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông, Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Đã cung cấp các báo cáo tài chính có thông tin giả mạo.
Mặc dù báo cáo tài chính đã được kiểm toán, tài liệu về tài sản đảm bảo của trái phiếu đã được thẩm định giá.
Nhưng giá trị định giá không đúng giá trị tài sản.
Dù ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã bị khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng hậu quả gây ra đối với các nhà đầu tư vẫn là rất lớn.